Không để nợ văn bản, đề án trong chương trình công tác của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sang Chính phủ khóa mới vì rất mang tiếng.
Đây là yêu cầu được Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đặt ra.
Tại buổi làm việc với các bộ, cơ quan có nhiều văn bản, chương trình công tác nợ đọng vào sáng nay, ngày 3 tháng 12. Đồng chí Mai Tiến Dũng nhấn mạnh đến.
chương trình công tác của thủ tướng chính phủ mai tiến dũng
Về chương trình công tác của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, từ nay đến cuối năm, các bộ, cơ quan phải hoàn thiện trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ 167 văn bản.
Trong đó các bộ, cơ quan tham dự buổi làm việc hôm nay phải trình 131 văn bản, chiếm 78%.